10 tháng qua, các đơn vị dự trữ đã xuất hơn 105.000 tấn gạo dự trữ quốc gia.
Cứu trợ, hỗ trợ cho các địa phương theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Theo báo cáo của Tổng cục Dự trữ Nhà nước, chỉ tính riêng trong tháng 10 năm 2019.
Đơn vị này đã giao các cục dự trữ nhà nước khu vực xuất cấp 917,1 tấn gạo hỗ trợ các địa phương.
Tổng cục Dự trữ Nhà nước đã theo dõi tiến độ và tích cực đôn đốc các cục dự trữ nhà nước khu vực.
Suất gạo hỗ trợ học sinh học kỳ 1 năm học 2019-2020.
Đến ngày 31 tháng 10 vừa qua, các cục dự trữ nhà nước khu vực đã xuất cấp số lượng là 29.700.
Tấn trong tổng số 39.829 tấn gạo, đạt 75% kế hoạch.
Số gạo còn lại các địa phương có kế hoạch tiếp nhận đến ngày 30 tháng 11 năm 2019.
Tính đến cuối tháng 10 năm 2019, các tỉnh Hòa Bình, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Bắc Giang.
Lạng Sơn, Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Trị.
Thừa Thiên Huế, Bình Định, Ninh Thuận, Gia Lai, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu, Sóc Trăng và Kiên Giang.
Đã hoàn thành 100% kế hoạch xuất gạo hỗ trợ học sinh học kỳ 1 năm học 2019.